Để tiếp tục bảo đảm thông thoáng và giữ gìn mỹ quan văn minh cho đô thị du lịch biển.
Từ ngày 11 tháng 9 cho đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2000.
Thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An tiếp tục tổ chức ra quân giải tỏa hành lang an toàn giao thông đợt 2 năm 2015.
Trong ngày đầu tiên giải tỏa hành lang an toàn giao thông tại Nghi Tân.
Địa phương tiếp tục triển khai giải tỏa các trục đường như quốc lộ 46, đường 353.
Và trục đường vào trụ sở Ủy ban nhân dân phường.
Ngoài tổ chức tháo rỡ di rời các trường hợp vi phạm.
Phường còn tổ chức cho các hộ dân ký cam kết không tái lấn chiếm.
Đối với các trường hợp vi phạm mang tính chất kiên cố.
Địa phương sẽ ra soát lại thủ tục đất đai để có phương án kế hoạch xử lý.